Không chỉ tái khởi động và siết chặt toàn bộ công tác phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Mà hệ thống các cơ sở y tế của cả nước cũng trong tư thế sẵn sàng đáp ứng công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Bệnh viện quận 2 thành phố Hồ Chí Minh, ngay từ cổng vào, toàn bộ công tác phòng chống dịch đều được kích hoạt.
Sàng lọc bệnh nhân chặt chẽ, nghiêm ngặt để ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm chéo.
Tờ khai y tế bắt buộc bệnh nhân đến thăm khám phải thực hiện đầy đủ.
Việc đo thân nhiệt, rửa tay sát khuẩn là điều không thể thiếu.
Không chỉ riêng bệnh viện này mà hầu như những cơ sở y tế khác đều tiến hành tương tự. Đối với những bệnh nhân mà có cái triệu chứng đi vào vùng dịch vào thì chúng.

Nhân qua cái phòng khám sàng lọc, khi đó mình sẽ mời cái đội khám sàng lọc thì gồm có bác sĩ và điều dưỡng tiến hành khám sàng lọc cho người bệnh. Nếu người bệnh có triệu chứng ho sốt và có yếu tố dịch tễ rõ ràng thì sẽ được di chuyển lên khu cách ly.
Song song đó, hoạt động khám chữa bệnh vẫn diễn ra bình thường.
Bệnh viện phải bảo đảm đáp ứng nhu cầu đi thăm khám của người dân trong lúc những dịch bệnh khác vẫn đang hoành hành.
Như tay chân miệng, sốt xuất huyết, người dân khi đi viện cũng được an tâm hơn.
Tình hình dịch bệnh thì mình không có biết được mà tôi rất là lo ngại.
Nhưng mà khi đến bệnh viện thì thấy vừa đeo khẩu trang, vừa đo thân nhiệt, vừa sát khuẩn nữa.
Nên tôi rất là yên tâm khi mà có bệnh và đi đến bệnh viện.
Dịch bệnh Covid-19 hiện vẫn đang diễn biến phức tạp.
Các bệnh viện, cơ sở y tế sẽ vất vả hơn vì cùng một lúc phải đảm nhận cả hai nhiệm vụ.
Vừa phòng tránh dịch, vừa khám chữa bệnh cho người dân.
Tuy nhiên, đây là điều cần thiết và phải thực hiện nghiêm bởi chỉ cần một sơ suất nhỏ.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất cao.